Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, cách đây 198 năm, vào ngày 28 tháng 11 năm
Trong một gia đình chủ xưởng dệt ở thành phố Barmen, Vương quốc Phổ, ngày nay là nước Đức.
Một bé trai đã chào đời và được đặt tên là Friedrich Engels.
Một cái tên đã được cả loài người tiến bộ ngưỡng mộ và đánh giá là người thầy vĩ đại của giai cấp vô sản.
Bởi ông đã cùng các Marx xây dựng nên chủ nghĩa Marx và đấu tranh không biết mệt mỏi.
Vì sự nghiệp giải phóng giai cấp công nhân, nhân dân lao động.
Engel là người sớm quan tâm đến các vấn đề xã hội.
Thời trẻ, ông đã thâm nhập thực tiễn vào phong trào cách mạng ở nhiều nước khác nhau để tìm hiểu cuộc sống người dân.
Cuối năm 1842, ông sang Anh nghiên cứu đời sống kinh tế chính trị nước Anh.
Đồng thời trực tiếp tham gia phong trào công nhân mới.
Chứng kiến sự khổ cực của giai cấp công nhân và tầng lớp nhân dân lao động ngay trong xã hội tư bản.
Ông đã cầm bút viết nên tác phẩm.
Tình cảnh giai cấp công nhân Anh.
Tại nước Anh, ông đã gặp Karl Marx và cả hai đã tạo dựng nên một tình bạn vĩ đại và cảm động.
Được sự ủy thác của Liên đoàn những người Cộng sản.
Năm 1848, Engels cùng với Karl Marx đã soạn thảo bản tuyên ngôn của Đảng Cộng sản.
Đây là một văn kiện có tính chất cương lĩnh cách mạng.
Đánh dấu bước ngoặt vĩ đại trong quá trình phát triển của các tư tưởng xã hội chủ nghĩa.
Từ không tưởng trở thành khoa học.
Đánh giá về cuốn sách, Lenin đã nói.
Cuốn sách nhỏ đó đáng giá bằng cả một tủ sách toàn bộ giai cấp vô sản có tổ chức.
và chiến đấu của thế giới văn minh sống và vận động theo tinh thần của nó.
Tiếp sau đó, ông đã cùng với các Marx dày công nghiên cứu, kế thừa những tinh hoa tư tưởng của nhân loại.
Đồng thời hòa mình vào trong thực tiễn phong phú.
Sinh động của phong trào đấu tranh cách mạng của giai cấp công nhân.
Xây dựng nên chủ nghĩa Marx, một học thuyết, một hệ thống lý luận khoa học và cách mạng.
Bao gồm triết học Marxist, kinh tế chính trị học Marxist.
Và chủ nghĩa xã.
Hội khoa học, sáng tạo ra chủ nghĩa duy vật biện chứng và chủ nghĩa duy vật lịch sử.
Phát hiện ra những quy luật khách quan của sự phát triển xã hội và sứ mệnh lịch sử của giai cấp công nhân.
Đây là những cơ sở lý luận khoa học, là vũ khí tư tưởng cho cuộc đấu tranh cách mạng của giai cấp công nhân.
Tuy xuất thân từ một gia đình thuộc giai cấp tư sản.
Nhưng Engel đã dành tất cả con tim, khối óc, tình cảm và trí tuệ cho giai cấp vô sản.
Hiến dâng toàn bộ cuộc đời mình cho sự nghiệp cách mạng của giai cấp công nhân.
Nhằm mục tiêu, lý tưởng cao đẹp là giải phóng giai cấp công nhân.
Giải phóng nhân dân lao động khỏi mọi ách áp bức, bóc lột.
Ông vừa là ân nhân, vừa là người thầy vĩ đại của giai cấp vô sản.